Với thủ đoạn sử dụng mạng internet truy cập vào email, mạng xã hội để chiếm đoạt tài sản của người dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và các tỉnh lân cận, hai đối tượng đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ là Martin Tochukwu, quốc tịch Nigeria và Cao Thị Nguyệt Ánh, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm bị bắt giữ vào ngày 26 tháng 5, lực lượng công an đã thu số tiền 114 triệu đồng và nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến việc lừa đảo tại chỗ ở của Cao Thị Nguyệt Ánh.
Tiếp đó lực lượng chức năng đã bắt giữ Martin khi đến điểm hẹn để nhận số tiền trên từ Ánh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bọn chúng thực hiện hành vi theo sự chỉ đạo của một người có tên Facebook là Jordan.
Số tiền trên được bọn chúng lừa đảo của một bị hại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó cũng với thủ đoạn là xâm nhập vào địa chỉ email để thay đổi tài khoản ngân hàng.
Bọn chúng đã lừa đảo chiếm đoạt trên 50 triệu đồng của một người tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Hiện vụ việc tiếp tục được đấu tranh mở rộng.